xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Yêu cầu kiểm soát kỹ lưỡng, tránh tiêm nhầm, tiêm thêm mũi. Phía phòng y tế huyện Lệ Thủy cũng đã báo cáo sự việc lên Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 của huyện cũng như là tỉnh Quảng Bình.
Về phía Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy, ông Ngô Đức Vân, giám đốc bệnh viện này cũng cho biết.
Sức khỏe của cô giáo đang ổn định, phía bệnh viện cũng sẽ thường xuyên liên lạc để kịp thời xử lý nếu có vấn đề xảy ra.